Tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Tỉnh ủy Hà Tĩnh, Tỉnh ủy Nghệ An tổ chức hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề.
Soviet Nghệ Tĩnh, sức mạnh quần chúng làm nên lịch sử.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An chủ trì hội thảo.
Cách đây vừa tròn 90 năm, phong trào đấu tranh cách mạng trong giai đoạn 1930-1931, đỉnh cao là Soviet Nghệ Tĩnh đã bùng nổ.
Trở thành mốc son trói lọi trong lịch sử cách mạng Việt Nam, đánh dấu việc Đảng ta, một đảng cách mạng dù còn rất non trẻ.
Lần đầu tiên đã thể hiện vai trò, bản lĩnh, uy tín, sức chiến đấu và khả năng to lớn trong việc lãnh đạo, đoàn kết.
Huy động quần chúng nhân dân. Hội thảo có 59 tham luận của đại diện lãnh đạo các cơ quan Đảng, nhà nước, các nhà khoa học.
Thuộc các viện nghiên.
Cứu và trường đại học trên địa bàn Hà Nội đã tập trung khẳng định và làm sâu sắc hơn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với phong trào cách mạng 1930, 1931 và Soviet Nghệ Tĩnh.